Tù chung thân hoặc tử hình. Tuy nhiên, việc dùng chất độc bỏ vào nước uống khiến người cha không đề phòng có thể coi là dùng thủ đoạn tinh vi, tàn ác để phạm tội.
Sau đó, hành vi dùng gạch xi măng đắp lên thi thể để giấu xác, đốt nhà tạo hiện trường giả và khai báo quanh co ban đầu của L có thể được xem là hành động nhằm che giấu tội phạm.
Những tình tiết này đều được quy định là các tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Luật sư Nguyễn Lan Hương cũng giải thích thêm, việc che giấu thi thể, đổ xi măng lên thi thể được xem là hành.
Nhằm che giấu tội phạm nên L có thể sẽ không bị truy tố về hành vi xâm phạm thi thể như ý kiến của một số người dân bình luận trên mạng xã hội.
Bên cạnh đó, người bán chất độc cyanur cho L cũng có thể bị truy tố hình sự với tội danh mua bán tàng trữ chất độc trái phép.
Với hình phạt cao nhất lên đến 20 năm tù hoặc chung thân.
Tuy vậy, luật sư Nguyễn Lan Hương cho rằng đây chỉ là phân tích sơ bộ về vụ án, dựa vào những tình tiết ban đầu được thông tin.
Còn mức án cuối cùng sẽ do cơ quan có thẩm quyền quyết định theo hồ sơ điều tra hoặc những tình tiết khác có liên quan đến vụ án.
Có rất nhiều người đặt ra dấu hỏi rằng có những căn nguyên nào đến việc nữ sinh mới chớm 21 tuổi lại có hành vi đầu độc lấy mạng cha ruột rồi tạo hiện trường giả một cách dã man như vậy.
Thù hận, chán ghét hay do tâm lý lứa tuổi của em vẫn chưa thể định hình đúng sai.
Toàn bộ lời khai của nữ sinh hạ độc cha ruột.
Chiều ngày 21 tháng 1, cơ quan điều tra tiếp tục lấy lời khai Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, ngụ thành phố Bà Rịa, nghi can trong vụ án sát hại người.
Nạn nhân là ông Tống Hồng Điệp, sinh năm 1968, cha ruột của Linh.
Theo một điều tra viên, quá trình lấy lời khai, Linh khá tỉnh táo, trả lời rõ ràng, rành mạch các câu hỏi của điều tra viên.
Linh khai lý do dẫn đến việc đầu độc chết cha ruột là vì bị cha thường xuyên chửi mắng, đối xử không tốt với mẹ Linh và Linh.
Chịu không nổi, mẹ Linh đã bỏ sang nhà người thân ở, còn Linh thì ở với ông Điệp.
Thời gian gần đây, mâu thuẫn giữa hai cha con càng nghiêm trọng, thường xuyên cãi nhau.
Mâu thuẫn kéo dài khiến Linh nảy sinh ý định lấy mạng cha.
Linh khai đã mua chất độc cyanur tại chợ Kim Biên, tp Hồ Chí Minh.
Lúc đầu Linh chỉ mua một ít nhưng chợ không bán lẻ nên Linh phải mua luôn 1 kg với giá 500.000 đồng.
Tối 18 tháng 1, Linh đầu độc chết cha ruột.
Sáng hôm sau, Linh mua gạch và xi măng về.
Lên thi thể, xây gạch bịt kín rồi dùng xăng đốt nhà mình, sau đó chạy qua nhà ông nội nhờ giúp đỡ.
Trong sáng ngày 20 tháng 1, Linh lên công an trình báo gian dối rằng có người đột nhập vào nhà sát hại ông Điệp.
Thanh niên đột nhập vào nhà, nắm tóc kéo đầu Linh dậy nói.
Tao đã giết ba mày rồi, ân oán tao cũng trả xong, bây giờ tao đốt nhà mày.
Người thanh niên này tiếp tục nắm tóc Linh, đập đầu xuống nền nhà rồi bỏ đi.
Linh bị ngất, Linh tỉnh dậy, Linh phát hiện khu vực nhà phía sau bị cháy.
Trong nhà có mùi xăng nên đã chạy qua nhà ông nội kêu cứu.
Ra soát hiện trường, cơ quan điều tra phát hiện khu tường rào phía sau nhà ông Điệp có một thi thể nam được che phủ bằng xi măng.
Từ lời khai của Linh, 9 giờ 30 ngày 20 tháng 1, Công an thành phố Bà Rịa phối hợp với lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ án hủy hoại tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai báo bất nhất, nhiều điểm nghi vấn.
Sau quá trình đấu tranh, Linh đã khai nhận hành vi sát hại rồi hạ độc cha ruột.
Sau đó dựng hiện trường giả.
Cơ quan điều tra sau đó đã thu giữ 3 chai nước tại nơi phát hiện tử thi và một số cục tinh thể màu trắng nghi là chất độc cyanua ở thùng rác trước nhà của nạn nhân, cũng là nơi Linh sinh sống.
Linh bị đưa về trụ sở để làm rõ sự việc.
Được biết, Linh hiện đang theo học tại một trường đại học tại tp hcm.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp cùng với Công an thành phố Bà Rịa và các lực lượng nghiệp vụ đến hiện trường điều tra vụ án mạng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khuya cùng ngày, Linh đã khai nhận chính mình đã giết cha ruột là ông Điệp bằng chất độc cyanua, sau đó giấu thi thể nạn nhân.
Nhà cháy là do Linh đốt để tạo hiện trường giả.
Chất độc chết người chỉ cần tiền là có.
Vụ con gái đầu độc cha đẻ ở Vũng Tàu đang khiến dư luận choáng váng.
Choáng cả trong diễn tiến sự việc khi nghi phạm chỉ vì nguyên nhân hay bị cha la mắng rồi sau đó nảy sinh ra ý định giết người.
Bằng hình thức đầu độc.
Choáng cả ở sự trớ trêu, oan nghiệt trước cái chết rất oan ức của một người bố khi hung thủ lại chính là con gái mình.
Và choáng cả ở sự thật là cyanua dù kịch độc có thể giết người trong nháy mắt đang được bán quá công khai, mua quá dễ và điều kiện chỉ cần có tiền.
Đơn cử như bây giờ, chỉ cần lên mạng internet và search từ khóa mua cyanua ở đâu là chỉ trong vòng 0,4 giây đã cho chúng ta 70.
chất độc chết người chỉ cần tiền là có
Cyanur là chất độc sử dụng phổ biến trong các ngành công nghiệp dưới quy định nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, việc mua bán trái phép chất độc này diễn ra khá phổ biến, khó kiểm soát.
Mới đây nhất, hồi giữa tháng 12 năm 2021, Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép cyanur quy mô lớn lên tới hơn 8 tấn.
Bắt giam hai đối tượng cầm đầu là Lê Văn Lĩnh, 36 tuổi, trú tại xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam và Đoàn Văn Giàu, 31 tuổi, trú tại quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Cyanur không có lỗi và sự tồn tại của nó không phải là nguyên nhân gây ra những vụ án kinh hoàng.
Vấn đề chỉ ở chỗ nó được mua bán quá công khai, quá dễ.
Người mua không cần trình bày mục đích, người bán thậm chí không hỏi lý do.
Dễ đến mức là chỉ cần có tiền.
Chính vì thế đối tượng Linh chỉ cần bắt xe lên Sài Gòn, gặp một người không quen, có thể đã liên hệ mua bán qua mạng trước đó.
Thật đơn giản.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Hồng Côn nhận định.
Natri cyanua là một chất kịch độc gây chết người.
Chỉ cần một liều lượng cực thấp cùng với kali cyanur.
Hợp chất natri cyanua được liệt kê là một trong những chất độc đầu bảng trên thế giới.
Cyanur cũng là chất độc nằm trong danh mục các chất cấm.
Thưa quý vị, không ai có thể bao biện lý do sát hại người.
Nhưng thực tế sống trong cảnh thượng cẳng chân hạ cẳng tay, gia đình bất hòa lục đục.
Thì làm sao đứa trẻ có thể lành lặn để bước đi trong cuộc đời này?
Từ hành vi tội phạm của con trẻ, người làm bố làm mẹ thật sự phải nghiêm khắc tự hỏi lại trách nhiệm.
Giáo dục của mình đối với con cái.
Liệu mình có đang góp phần biến con mình thành nạn nhân?
và sau này sẽ là thủ phạm của hành vi tàn bạo này hay không?
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị có thể bình luận liên quan đến vụ việc này.
Xin hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi cảm ơn và hẹn gặp lại.